đối với các cá nhân bị thương công ty sẽ hỗ trợ năm mươi triệu đồng một người

ba người bị thương đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu là nông văn tê ở xã tân nguyên
Ba người bị thương đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu là Nông Văn Tê ở xã Tân Nguyên, Phạm Minh Đê ở xã Đại Đồng và Phan Ngọc Lờ, trú tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên.
Hiện ba công nhân này đang được điều trị tích cực tại khoa chấn thương của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái trong tình trạng sức khỏe dần ổn định.
Theo các bác sĩ, ba nạn nhân bị chấn thương như chấn thương cột sống, sưng nề vùng mặt đã được sơ cấp cứu, điều trị kịp thời, hiện sức khỏe ổn định.
Thưa quý vị, sau vụ tai nạn lao động trên, dư luận đặt ra câu hỏi về trách nhiệm của công ty cổ phần xi măng và khoáng.
Sản Yên Bái khi để xảy ra sự cố khiến 7 công nhân tử vong.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội đã bày tỏ những quan điểm cụ thể.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng nên cơ quan chức năng sẽ khẩn trương khám nghiệm hiện trường.
Hỗ trợ gia đình bị nạn, làm thủ tục mai táng cho các nạn nhân và cứu chữa cho các công nhân bị thương.
Đồng thời, cơ quan chức năng sẽ vào cuộc xác minh, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động, xem xét trách nhiệm pháp lý để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước mắt, có thể cơ quan chức năng sẽ tạm đình chỉ hoạt động của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái để làm rõ nguyên nhân của sự việc.
Việc này nhằm bảo vệ hiện trường, làm rõ trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Theo ông Cường, trong vụ tai nạn trên, hậu quả thiệt hại về tính mạng của nhiều công nhân đã được xác định.
Vấn đề quan trọng trong vụ việc.
Là cơ quan chức năng sẽ làm rõ nguyên nhân máy nghiền hoạt động khi công nhân đang tiến hành bảo quản, sửa chữa là gì.
Ngoài ra, làm rõ việc khởi động máy, bảo dưỡng sửa chữa có đúng quy trình quy định về an toàn lao động hay không, trách nhiệm trong công tác quản lý, vận hành thuộc về ai.
Đây là những vấn đề quan trọng để xác định vụ việc có lỗi của người quản lý vận hành máy móc hay không.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy quy trình bảo quản, sửa chữa máy móc này không đảm bảo an toàn, đã có hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động, dẫn đến hậu quả tai nạn lao động xảy ra.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét xử lý hình sự về tội vi phạm quy định về an toàn lao động theo Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Theo quy định, các loại máy móc, thiết bị phức tạp trong dây chuyền sản xuất đòi hỏi người vận hành, bảo quản, quản lý nó phải có chuyên môn nghiệp vụ, phải được tập huấn về an toàn lao động. Việc bảo dưỡng sửa chữa phải theo quy trình, quy định để đảm bảo an toàn cho người lao động.
Vì thế, trong trường hợp người lao động không có chuyên môn phù hợp, không được tập huấn về an toàn lao động, công tác quản lý không đảm bảo an toàn, người có trách nhiệm trong việc vận hành đã thiếu trách nhiệm dẫn đến hậu quả vụ tai nạn xảy ra.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với người vi phạm về tội danh nêu trên.
Vị chuyên gia cho rằng vấn đề trách nhiệm hình sự chỉ được đặt ra khi xác định cá nhân có lỗi.
Việc đảm bảo an toàn lao động cho người lao động và người có lỗi đó đủ năng lực nhận thức điều khiển hành vi của mình.
Ngoài trách nhiệm pháp lý về hình sự có thể đặt ra, trách nhiệm bồi thường thiệt hại về tai nạn lao động cũng được đặt ra đối với người có lỗi hoặc đối với doanh nghiệp trên.
Sự việc xảy ra là điều không ai mong muốn.
Chúng tôi xin được gửi lời chia buồn sâu sắc đến các nạn nhân và gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Hiện vụ việc vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm từ.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.